Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định cho biết.
Hiện nay mực nước lũ thượng lưu sông Côn giao động ở mức cao, hạ lưu đang lên chậm.
Mực nước lũ tính vào lúc 4 giờ sáng ngày 3 tháng 12 như sau.
Tại Vĩnh Sơn, huyện Vĩnh Thạnh 72 m, dưới báo động 2 là 0,5 m.
Tại Bình Nghi, huyện Tây Sơn 16,31 m, dưới báo động 2 là 0,19 m.
Tại Thạnh Hòa, thị xã An Nhơn 7,35 m, trên báo động 2 là 0,35 m.
Dự báo trong 12 giờ tới, mực nước lũ trên sông Côn tiếp tục lên xuất hiện đỉnh, sau đó xuống chậm.
Tại Vĩnh Sơn giao động ở mức 72,5 m, mức báo động 2.
Tại Bình Nghi giao động ở mức 17 m, trên báo động 2 là 0,5 m.
Tại Thạnh Hòa có khả năng lên mức 7,6 m, trên báo động 2 là 0,6 m.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1, cấp 2.
Tỉnh Bình Định phát đi cảnh báo đề phòng xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất ở các huyện An Lão, Hoài Ân, Hoài Nhơn, Vĩnh Thạnh, Tây Sơn và Vân Canh.
Ngập lụt ở vùng trũng thấp của các huyện Phù Cát, Tây Sơn, Tuy Phước và thị xã An Nhơn.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.